Tính đến sáng nay, số ca tử vong trên toàn thế giới do dịch COVID-19 đã vượt ngưỡng 150.000 người, dẫn đầu là Mỹ với hơn 37.000 ca.
Mỹ dẫn đầu thế giới về số ca tử vong do COVID-19 với hơn 37.000 ca, trong tổng số trên 150.000 ca tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới.
Có hơn 96.000 ca tử vong tại châu Âu, tương đương với gần 2 phần 3 tổng số ca.
Tính đến tối ngày 17 tháng 4, dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của 18.681 người tại Pháp.
Còn tại Italia, đã có thêm 575 ca tử vong do COVID-19 trong 24 giờ qua, nâng tổng số người thiệt mạng ở nước này lên con số 22.745 người.
Tuy vậy, Italia ghi nhận số lượng ca hồi phục cao nhất trong một ngày khi có 2.563 ca hồi phục trong ngày 17 tháng 4.
Tốc độ lây nhiễm COVID-19 quá nhanh ở châu Phi khiến Tổ chức Y tế Thế giới WHO phải lên tiếng báo động.
Theo WHO, trong tuần qua, châu Phi đã ghi nhận sự gia tăng 51.

Hiện châu Phi ghi nhận trên 20.000 ca nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, với điều kiện xét nghiệm hạn chế, khả năng con số thực về số ca nhiễm ở châu Phi sẽ còn cao hơn nhiều.
Trong kịch bản xấu nhất, châu Phi có thể chỉ còn vài tuần nữa là đuổi kịp châu Âu về số ca lây nhiễm.